Dù mới đầu năm nhưng trên địa bàn huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang đã liên tiếp xảy ra các vụ người dân chặt phá, phát vén rừng trái phép.
Huyện Lục Nam hiện có gần 9.000 hecta rừng tự nhiên, rừng phòng hộ cần được bảo tồn.
Tình trạng này đang gây rất nhiều khó khăn cho công tác bảo vệ rừng của lực lượng kiểm lâm địa bàn.
Đây là hiện trạng gần 1 hectare rừng tự nhiên bị chặt phá trên địa bàn xã Nghĩa Phương.
Vì sai phạm này, ba hộ dân liên quan đã bị xử phạt hành chính gần 15 triệu đồng. Mình phát lùa nó bén nó cháy vào thì là thôi vén nô một tí để cho nó gọn thôi chứ cũng không.
Thì biết là sai thì cũng là vi phạm thì cũng nộp phạt rồi và bây giờ chỉ đang khắc phục để trồng mới, trồng lại rừng. Được biết năm 2016, trên địa bàn xã Nghĩa Phương đã xảy ra 5 vụ người dân tự ý phát vén rừng tự nhiên, làm thiệt hại khoảng 3 hecta rừng. Đối với địa bàn này là một cái thôn giáp với.
được biết năm hai nghìn mười sáu trên địa bàn xã nghĩa phương đã xảy ra năm vụ người dân tự ý phát vén rừng tự nhiên làm thiệt hại khoảng ba hectare rừng tự nhiên làm thiệt hại khoảng ba hectare rừng
Gần bằng số vụ của cả năm 2015.
Dù đã tăng cường công tác kiểm tra, tuần tra bảo vệ và tiến hành xử phạt nghiêm theo quy định, tuy nhiên do lực lượng kiểm lâm mỏng.
Trong khi đó, lợi ích từ rừng trồng mang lại quá lớn.
Rừng tự nhiên trên địa bàn thì lại nghèo kiệt nên người dân đã đánh liều phát vén và sẵn sàng chịu phạt để trồng rừng kinh tế. Hạt kiểm lâm Lục Nam thì tổng số biên chế là có 20 người. Thế và trung bình là có một người là quản lý 2.000 hecta. Thế và cơ bản là khó khăn rất nhiều. Liên tiếp xảy ra các vụ phát vén.
rừng tự nhiên trên địa bàn thì lại nghèo kiệt nên người dân đã đánh liều phát vén và sẵn sàng chịu phạt để trồng rừng kinh tế